Kính thưa quý vị, kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 18 trong 3 ngày qua.
Công an các quận huyện đã tổ chức tuần tra khép kín địa bàn và không kể ngày đêm.
Để đảm bảo an ninh trực tự, đồng thời là tuyên truyền xử lý các trường hợp không đủ điều kiện ra đường.
Theo quy định về phòng chống dịch.
Đêm xuống, tổ công tác 363 công an quận Bình Thạnh tiến hành tuần tra lưu động.
Trên khắp các tuyến đường ngõ hẻm.
Tại đường Trường Sa gần chân cầu Điện Biên Phủ, một người đàn ông ra đường.
Nhưng không có giấy tờ xe, không khai báo y tế theo quy định đã bị lập biên bản xử lý.
Ba ngày lưu lượng người tham gia giao thông đông đúc trở lại, các tổ tuần tra của công an quận Phú Nhuận.
Tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên người đi đường theo tinh thần của chỉ thị 18.
Ba ngày ra quân kể từ sau ngày 1 tháng 10, đa số người dân ra đường đều đủ điều kiện.
Mang đầy đủ giấy tờ tùy thân và khai báo y tế theo quy định.
Tại quận 1, tổ công tác 363 của công an quận đã tuyên truyền nhắc nhở một số trường hợp vi phạm. Về nội dung kiểm soát của tuần tra chuyển từ trạng thái chốt qua trạng thái tuần tra.